Sáng nay, một vụ cháy nổ kinh hoàng tại cửa hàng bán ga số nhà 244 đường Thạch Sơn.
Thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai đã xảy ra. Rất may là không có thiệt hại về người.
Vụ nổ xảy ra tại cơ sở kinh doanh mặt hàng ga khí hóa lỏng. Ngay sau khi xảy ra đám cháy.
Lực lượng cứu hộ có mặt tại hiện trường nhưng rất khó tiếp cận bởi các bình ga liên tục phát nổ.
Tạo ra những khối lửa khổng lồ nguy hiểm. Thống kê sơ bộ ban đầu, tài sản của hai hộ gia đình.
Tại số nhà 244, 246 đã bị thiệt hại hoàn toàn. Số nhà 242 bị đám cháy lan làm ảnh hưởng một phần.
Đến toàn bộ tầng 1 và tầng 2. Tại hiện trường còn lại rất nhiều vỏ bình ga.
Trong đó có cả những bình ga lớn cũng phát nổ.